Sau đợt mưa dài ngày vừa qua tại tỉnh Đắk Lắk, nước đã dâng lên cao tại hồ thủy lợi Ea Nao 1 thuộc thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều này đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới sự an toàn của đập đất bao khi nước xoáy sâu vào trong thân đập.
Dẫn đến nguy cơ vỡ đập, gây nguy hiểm cho các vùng lân cận phía dưới hạ lưu.
Tỉnh Đắk Lắk hiện có trên 780 công trình thủy lợi, trong đó có gần 120 đập dâng, 57 trạm bơm và hơn 600 hồ chứa nước.
Nhưng đa phần được xây dựng đã lâu nên rất nhiều hồ chứa đã bị hư hỏng.
Qua kiểm tra một số hồ chứa thủy lợi của đoàn công tác Tổng cục Thủy lợi cho thấy hiện trạng các hồ này đã xuống cấp nhiều.
Tuy nhiên, việc cải tạo sửa chữa chưa được làm triệt để vì còn gặp nhiều khó khăn.

Với tình trạng các đập hồ chứa thủy lợi xuống cấp, tỉnh Đắk Lắk cần chỉ đạo hướng dẫn các địa phương chủ hồ chứa nước tổ chức kiểm tra, rà soát hiện trạng công trình, xây dựng phương án điều tiết bảo đảm an toàn công trình.
Đối với các công trình bị xuống cấp, có nguy cơ mất an toàn cao, tỉnh yêu cầu chủ quản lý công trình có biện pháp bảo vệ công trình, khu vực hạ du công trình, thậm chí không tích nước để tránh thiệt hại về người và tài sản cho vùng hạ du.